Hiện tại và tương lai. Cùng với cộng đồng, hội nhóm người khuyết tật đã có những chương trình, hoạt động ý nghĩa nhằm góp phần chung tay xây dựng, bảo vệ và gìn giữ một môi trường xanh, sạch, đẹp.
Theo số liệu thống kê, mỗi năm ở Việt Nam có tổng lượng phát sinh chất thải rắn sinh hoạt khoảng hơn 24,5 triệu tấn.
Chất thải rắn công nghiệp 8,1 triệu tấn và khoảng 800.000 tấn.
Thải nguy hại. Trong khi đó, tỷ lệ thu gom chất thải rắn sinh hoạt ở các khu vực thành phố mới đạt khoảng từ 70 đến 85%. Đối với các khu vực nông thôn chỉ đạt từ 40 đến 55%.
Tình trạng này khiến các bãi rác mỗi ngày một lớn hơn và là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường cục bộ, tạo áp lực lớn cho cả người dân và chính quyền địa phương.
Đa số rác thải phát sinh từ các hoạt động xây dựng, sản xuất, kinh doanh và sinh hoạt của con người.
Và một trong những nguyên nhân của việc gia tăng rác thải sinh hoạt là do sự.
Gia tăng nhu cầu tiêu dùng, sinh hoạt.
Việt Nam là một quốc gia đang phát triển và song song với sự phát triển đó là sự gia tăng của rác thải ra môi trường.
Tôi đã thấy rất nhiều người thoải mái vứt rác ra ngoài đường hoặc xung quanh.
Ở nhiều nơi, người dân lại chọn cách xử lý là đốt rác, nhưng việc này rất nguy hiểm và mọi người cần phải xem xét lại cách thức để thay thế.
Việc xử lý rác thải là không đơn giản.
Cần phải xây dựng cơ sở hạ tầng để quản lý và thu gom rác.
Việc này sẽ tốn nhiều thời gian và cần sự nỗ lực của cả người dân và cơ quan quản lý.
Xác định chỉ cần một hành động nhỏ như thay đổi thói quen dùng túi ni lông một cách tiết kiệm, hợp lý, sử dụng nhiều lần cũng có thể làm cho môi trường giảm đi được rất nhiều ô nhiễm.
Nói không với túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần.
Sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường như túi vải và bao bì nhựa tự phân hủy để chung tay vì một môi trường xanh sạch đẹp.
Nhằm giảm gánh nặng ô nhiễm chất thải nhựa tới môi trường tự nhiên và sức khỏe của người dân, Hội Người mù thành phố Hà Nội đã tổ chức phát động cuộc vận động Người mù chung tay bảo vệ môi trường nhằm tuyên truyền, vận động, kêu gọi cán bộ, hội viên cùng nhau thay đổi thói quen trong cuộc sống hàng ngày.
Đây là một cuộc vận động tuyên truyền tới các hội viên Hội Người mù quận Cầu Giấy và Hội Người mù quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại những buổi vận động tuyên truyền như thế này, các hội viên được hướng dẫn cách tuyên truyền về ý thức bảo vệ môi trường đến các thành viên trong chính gia đình mình và cộng đồng xung quanh, cũng như cách phân loại rác thải ngay tại gia đình. Muốn chung tay bảo vệ.

các hội viên được hướng dẫn cách tuyên truyền về ý thức bảo vệ môi trường đến các thành viên trong chính gia đình mình